Căng thẳng khu vực Trung Đông leo thang khi Israel thực hiện các cuộc tấn công nhằm vào nhiều khu vực ở Syria.
Cụ thể, hôm 14 tháng 10, quân đội Israel cho biết pháo binh của họ đã tấn công vào khu vực của Syria.
Sau khi hai quả tên lửa được bắn về phía lãnh thổ Israel từ Syri.
Quân đội Israel cũng cho hay họ đã chặn tên lửa được bắn từ Liban vào lãnh thổ Israel.
Tuy nhiên, quân đội Israel không cung cấp thêm chi tiết.
Israel kích hoạt còi báo động ở thị trấn Alma ở phía bắc nước này, gần biên giới Liban.
Và tại thị trấn Efnei Eitan thuộc cao nguyên Golan sau khi tên lửa bắn vào Israel từ Syria.
Trước đó, Israel thực hiện các cuộc tấn công tên lửa vào hai sân bay ở thủ đô Damas.
Và thành phố phía bắc Aleppo của Syria ngày 12 tháng 10.
Các vụ nổ đã phá hỏng đường băng và khiến cả hai trung tâm điều hành sân bay ngừng hoạt động.
Lực lượng phòng không Syri đã khai hỏa để đáp trả cuộc tấn công.
Hôm 10 tháng 10, quân đội Israel cũng bắn pháo và đạn súng cối về phía Syria.
Sau khi tên lửa từ miền nam Syri bắn trúng các vị trí của Israel ở cao nguyên Golan.
Israel trong nhiều năm đã thực hiện các cuộc tấn công vào các mục tiêu ở Syri.
Mà họ gọi là được Iran hậu thuẫn, bao gồm cả các sân bay ở thành phố Aleppo và thủ đô Damas.